Có trong chương trình, còn bây giờ là phần tin chi tiết. Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra hàng loạt vụ sát hại người gây rúng động dư luận với hình thức thủ đoạn tàn độc. Mới đây, cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đang khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân dẫn đến việc một nam thanh niên sinh năm 2006 bị hành hung và bị tác động liên tiếp bằng vật nhọn trước quán cà phê dẫn đến tử vong.
Cụ thể, ngày 15 tháng 3, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường 4 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Trên địa bàn đã xảy ra một vụ án mạng do xô xát ẩu đả giữa một nhóm thanh niên, hậu quả khiến một thanh niên sinh năm 2006 tử vong.
Cụ thể, vụ việc được camera tại một quán cà phê trên đường Đồng Tâm, phường 4, thành phố Đà Lạt ghi lại vào khoảng 17 giờ 20 phút ngày 13 tháng 3.
Vào thời điểm trên, nam thanh niên mặc đồ đen tên NTT, sinh năm 2006, thường trú tại tổ 18 An Sơn, phường 4, thành phố Đà Lạt.
Đi ra từ quán cà phê thì bị một nhóm thanh niên khác liên tiếp hành hung.
Đặc biệt, trong lúc xô xát, T còn bị đối tượng Lê Trần Khánh Nguyên sinh năm 2004, thường trú tại phường 3 thành phố Đà Lạt.
Dùng vật nhọn tác động liên tiếp làm nạn nhân bị thương, phải dùng tay ôm vào phần sườn và bụng.
Sau khi nhóm thanh niên hành hung, Tê bỏ đi, nạn nhân đã được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương nặng nên nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Khi biết tin nạn nhân đã tử vong, ngày 14 tháng 3, năm thanh niên trong nhóm đã hành hung T đã đến cơ quan công an đầu thú.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Ngày 16 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đang tạm giữ một người đàn ông khoảng 30 tuổi.
Quốc tịch Hàn Quốc, để điều tra về hành vi sát hại người.
Được biết, theo nhận định của cơ quan chức năng, nghi phạm đã sử dụng hung khí sát hại cha ruột của mình.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 3 giờ ngày 14 tháng 3, bảo vệ trung cư ở phường Tân Phú, quận 7 đi tuần tra và phát hiện.
Bên dưới sân trung cư có bốn hung khí sắc nhọn dính máu, xung quanh khu vực cũng có nhiều vết máu bất thường.
Sau đó, đội bảo vệ đi kiểm tra tất cả 23 tầng của trung cư thì phát hiện một căn hộ ở tầng 3 có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
nên báo tin cho cơ quan công an. Nhận được tin báo, công an phường Tân Phú nhanh chóng có mặt tại căn hộ và phát hiện.
Người đàn ông quốc tịch Hàn Quốc khoảng 60 tuổi tử vong ở bên trong, trên cơ thể có nhiều vết thương, nghi án mạng.
Qua trích xuất camera an ninh, lực lượng chức năng phát hiện khoảng 3 giờ 40 phút cùng ngày, ông L, con trai của nạn nhân.
Rời khỏi căn hộ trung cư. Từ các chứng cứ thu thập được, Công an quận 7 bước đầu xác định đây là vụ án mạng và ông L là nghi phạm.
Nên phối hợp với các đơn vị chức năng truy xét. Lần theo các dấu vết, các trinh sát bắt giữ ông L khi ông này đang nằm trên bãi cỏ.
Trong khu Phú Mỹ Hưng, cách hiện trường khoảng 500 mét. Bước đầu công an xác định ông L sống cùng vợ là người Việt Nam.
Tại căn hộ trên, thời gian gần đây, cả hai xảy ra mâu thuẫn nên người vợ bỏ đi.
Ngày 13 tháng 3, cha ruột của ông L từ Hàn Quốc sang Việt Nam để khuyên can gia đình con trai thì xảy ra vụ án mạng.
Do liên quan đến người nước ngoài nên công an quận 7 đã chuyển hồ sơ vụ án đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Để xử lý theo quy định. Vụ việc đang được công an điều tra làm rõ.
Liên quan đến thông tin chủ quán Ngăn Nhàn nổi tiếng ở Hà Nội bị tố chửi mắng khách hàng bằng lời lẽ khiếm nhã gây bức xúc dư luận trong những ngày vừa qua.
Theo thông tin mới nhất ngày 15 tháng 3, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hàng Bạc, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã cho xác minh thông tin sự việc thực khách tố chủ quán bún Ngan Nhàn.
Chửi khách thậm tệ, đốt vía và xử phạt đối với cơ sở kinh doanh này. Trước đó.
Ngày 13 tháng 3, trên nhiều hội nhóm về ẩm thực Hà Nội xuất hiện bài viết tố chủ quán bún Ngăn Nhàn, ngõ Trung Yên, phường Hàng Bạc, quận Hoàn Kiếm.
Chửi khách thậm tệ, đòi đốt vía. Nhận được phản ánh, Ủy ban nhân dân phường Hàng Bạc lập tức lập tổ công tác kiểm tra, xác minh thông tin.
Tổ công tác cùng nhiều lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường, công an phường, cán bộ y tế phường, cán bộ văn hóa.
Ngày 15 tháng 3, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hàng Bạc cho biết, tại buổi làm việc, bà Nhàn nhận lỗi vì chưa niềm nở hay quát mắng to tiếng với nhân viên.
Nên cũng có thể nói hơi to tiếng khi mời khách đi nơi khác. Chủ cơ sở này khẳng định không chửi bới hay xúc phạm khách như thông tin phản ánh trên mạng.
Trong buổi làm việc, phường Hàng Bạc đã tuyên truyền đến hộ kinh doanh về văn hóa kinh doanh, bộ quy tắc ứng xử nơi công cộng, văn minh thương mại.
Tuy nhiên, đây không phải là lần đầu tiên bún Ngan Nhàn bị thực khách phản ánh về thái độ phục vụ, đón tiếp khách.
Trước đó, phường đã nhiều lần xuống làm việc, kết hợp tuyên truyền nhắc nhở chủ cơ sở kinh doanh, đồng thời khẳng định nếu tái phạm sẽ xử phạt nghiêm minh.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hàng Bạc cho biết, 2 năm qua, chủ cơ sở kinh doanh bún Ngăn Nhàn đã có những thay đổi nhất định trong văn hóa bán hàng.
Nếu quán ăn này có hành vi vi phạm văn hóa ứng xử sẽ bị xử lý nghiêm minh.
Cũng tại buổi làm việc, tổ công tác tiến hành kiểm tra vấn đề về an toàn vệ sinh thực phẩm tại cơ sở kinh doanh bún Ngăn Nhàn.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác ghi nhận thức ăn tại quán được đựng trong các dụng cụ không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, gồm chậu, khay nhựa có màu.
Vì vậy, cơ sở kinh doanh này bị phạt 2 triệu đồng vì không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm theo điểm A khoản 2, điều 16.
Nghị định số 115/2018 NDCP về sử dụng dụng cụ chế biến ăn uống, vật liệu bao gói, chứa đựng tiếp xúc trực tiếp với thực phẩm không đảm bảo an toàn thực phẩm theo quy định của pháp luật.
Kết thúc buổi làm việc, bà Nhàn cam kết thực hiện đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm và văn hóa ứng xử nơi công cộng cũng như văn minh thương mại.
Những ngày vừa qua, người dân Bắc Ninh vẫn chưa khỏi hoang mang lo lắng trước tình trạng nhà bị sụt lở gần sông Cầu.
Sau một ngày ngôi nhà bị sụt hoàn toàn xuống sông Cầu, anh Nguyễn Văn Cường vẫn chưa hết bàng hoàng và đau xót khi chính mắt mình nhìn thấy khối tài sản tiền tỷ trôi xuống sông.
Tại khu vực Vạn Phúc, phường Vạn An, thành phố Bắc Ninh, xảy ra vụ sạt lở bờ sông khiến một ngôi nhà sụt hoàn toàn xuống sông Cầu.
Vụ việc không có thiệt hại về người. Chính quyền địa phương đã phải sơ tán 7 hộ gia đình bị ảnh hưởng.
Ngày 15 tháng 3, một ngày sau khi ngôi nhà bị sụt hoàn toàn xuống sông Cầu, anh Nguyễn Văn Cường vẫn chưa hết bàng hoàng và đau xót khi tận mắt chứng kiến khối tài sản tiền tỷ trôi xuống sông.
Anh chia sẻ, ngôi nhà đã có hiện tượng nứt từ ngày 2 tháng 3, nhưng anh không nghĩ bị trôi xuống sông như vậy.
Khoảng hơn 14 giờ ngày 14 tháng 3, anh tận mắt chứng kiến giây phút nhà mình bị sạt lở mà lòng đau như cắt.
Chia sẻ về quá trình kiến tạo ngôi nhà, anh Cường kể, xây nhà xong từ năm 2021, nhưng vì làm nhà không đủ tiền nên gia đình phải vay thêm ngân hàng.
Hiện vẫn chưa trả hết nợ. Anh nhớ hồi đó phải đi vay ngân hàng hơn 400 triệu mà vẫn chưa trả được. Mà giờ ngôi nhà không còn.
Chứng kiến cảnh tượng nhà bị sạt xuống sông, anh chỉ biết ôm mặt khóc.
Anh Cường cho biết, hiện toàn bộ 6 người trong gia đình anh phải ở nhờ nhà văn hóa của khu. Cũng như nhà anh Cường, gia đình bà Nguyễn Thị Chiêu đang xây nhà, nhưng giờ toàn bộ phần móng đã bị sạt lở.
Bên cạnh đó, do phải di rời, gia đình nhà chị Nguyễn Thị Bé đang phải ở trên nhà văn hóa của khu, nhưng cuộc sống của mọi người bị đảo lộn hoàn toàn.
Bà bé chia sẻ.
Gia đình phải lên nhà văn hóa khu ở từ sáng ngày 9 tháng 3, bất đắc dĩ phải chuyển nhà, nhưng giờ có chỗ tá túc đã là mừng lắm rồi.
Toàn bộ những hộ gia đình ở đây đều mong muốn các cấp và chính quyền địa phương sớm kè lại bờ đê để cuộc sống sớm được ổn định.
Theo đánh giá sơ bộ của các cơ quan chức năng, nguyên nhân là do dòng chủ lưu khu vực này có sự biến đổi, áp sát bờ hữu.
Phía đối diện bờ tả là khu dân cư thuộc huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Các hộ dân sinh sống tôn tạo ra mép bờ sông, kết hợp với lòng sông hẹp, tạo thành các hố sói sâu, áp sát bờ hữu gây ra sạt trượt.
Tình trạng sạt lở sông Cầu bắt đầu diễn ra nghiêm trọng từ tháng 11 năm 2021.
Thời điểm đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã ban hành quyết định về việc công bố tình hình khẩn cấp sự cố về đê điều.
và lệnh xây dựng công trình khẩn cấp để ngăn chặn tình trạng sạt lở bờ sông trên đê hữu cầu.
Đảm bảo an toàn cho người dân tại các khu vực ven sông có nguy cơ bị sạt lở.
Ngày 15 tháng 3, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh Vương Quốc Tuấn đã có mặt tại hiện trường để kiểm tra vụ sạt lở ở khu Vạn Phúc.
Tại đây, ông Tuấn chia sẻ về sự cố làm thiệt hại tài sản của gia đình anh Nguyễn Văn Cường, ngôi nhà bị sạt lở xuống sông Cầu ngày 14 tháng 3.
Đồng thời, yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Ninh và phường Vạn An khẩn trương có biện pháp hỗ trợ cần thiết để gia đình anh Cường sớm ổn định cuộc sống.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, thành phố Bắc Ninh đã chỉ đạo các lực lượng chức năng đến hiện trường, khẩn trương hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Đồng thời di rời 7 hộ dân ven sông cùng tài sản ra khỏi khu vực có nguy cơ sạt lở đến nơi an toàn.
Tổ chức cắm biển báo khu vực bị sụt lún, sạt lở đất.
Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Ninh công bố ngay tình trạng khẩn cấp tại khu vực xảy ra sạt lở bờ sông phường Vạn An.
Tổ chức cắm biển cảnh báo và bố trí lực lượng canh gác 24 trên 24 giờ, không để người dân ra vào khu vực nguy hiểm.
Nối tiếp chương trình sẽ là phần tin tức đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật được. Mời quý vị cùng theo dõi.
Sáng ngày 16 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Cương Gián, huyện Xuân, tỉnh Hà Tĩnh cho biết một ngư dân trên địa bàn này đã vừa bắt được 19 con cá heo.
Theo đơn vị, vào rạng sáng cùng ngày, ông Phan Văn Thiền sinh năm 1957, ngụ thôn Đại Đồng, xã Cương Gián, cùng nhiều ngư dân trong lúc.
Đi đánh cá gần bờ thì bất ngờ bắt được 19 con cá heo. Ngay sau đó, ông Thiền và mọi người đưa số cá trên vào bờ.
Nhận thông tin, hàng trăm người dân tập trung ra biển để xem, quyên góp tiền mua lại số cá đó thả về tự nhiên.
Cũng theo vị này, 19 con cá bắt được có trọng lượng từ 30 kg trên một con đến 70 kg trên một con.
Cư dân ở đây gọi là cá lúc. Sau khi đưa lên bờ, có 3 con đã bị chết, số còn lại đã được thả.
Được biết đây là loại cá cực hiếm, ngư dân ít khi đánh bắt được.
Quan đến thông tin một người phụ nữ ở Thủ Đức mất liên lạc với gia đình khi đi bệnh viện.
Đến nay đã tìm được chị Nguyễn Thị Y, 39 tuổi trong tình trạng tử vong.
Vào chiều ngày 15 tháng 3, chị Y được tìm thấy dưới sông Sài Gòn, đoạn gần cầu Đồng Nai.
Nguyên nhân vẫn đang được lực lượng chức năng điều tra.
Trước đó, anh Nguyễn Cửu Lân, quê tỉnh Thừa Thiên Huế, tạm trú ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho hay.
Bị mất liên lạc với vợ là chị Y.
Vợ chồng anh Lân thuê một mặt bằng kinh doanh ở phường Phước Long A, có hai con nhỏ.
Mấy tuần nay, anh chị áp lực bởi công việc và bị bệnh. Chỉ.
9 giờ sáng ngày 13 tháng 3, anh Lân đưa vợ đi khám bệnh tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức.
Đến cổng bệnh viện, chị Y nói anh Lân trở về trông nhà để chị khám bệnh một mình.
Lúc đi chị không đem theo điện thoại.
Một lát sau không thấy chị Y về nhà, anh Lân đến bệnh viện tìm nhưng không thấy chị đâu.
Trích xuất camera an ninh, hình ảnh cuối cùng của chị Y là đi xe ôm đến đoạn trước Đại học Nông Lâm.
Thành phố Hồ Chí Minh, phường Linh Trung rồi mất tích.
Vào khoảng 21 h 30 phút ngày 15 tháng 3, người dân phát hiện đám cháy tại quán bar Sakura.
Địa chỉ 223 Văn Cao, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Nhận được thông tin, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 1.
Công an thành phố Hải Phòng đã nhanh chóng triển khai lực lượng và hai xe chữa cháy đến hiện trường.
Khu vực bị hỏa hoạn là quán bar Sakura 2 gồm 3 tầng với diện tích sàn 270 m2.
Trong đó phòng xảy ra cháy có diện tích khoảng 25 m hai tại tầng 2.
Khi lực lượng cứu hỏa có mặt tại hiện trường, khói đen và khí độc đã lan rộng.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 1 phối hợp cùng công an các quận Ngô Quyền, Hải An.
Công an phường Đằng Giang triển khai các phương án chữa cháy.
Khoảng 15 phút sau, đám cháy được dập tắt.
Theo cơ quan chức năng, đám cháy không gây thiệt hại về người mà chỉ có một số thiệt hại về tài sản.
Rạng sáng ngày 16 tháng 3, hai tổ tuần tra của trạm cảnh sát giao thông Suối Tre thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Làm nhiệm vụ tuần tra trên quốc lộ 1A thì nhận được tin báo về một đoàn mô tô phân khối lớn đang di chuyển theo hướng Bình Thuận.
Có dấu hiệu vi phạm về tốc độ, chạy không đúng phần đường.
Hai tổ tuần tra liền lập chốt tại trạm thu phí đoạn qua địa bàn xã Trung Hòa, huyện Trảng Bom.
Khi đoàn mô tô di chuyển qua, tổ tuần tra liền ra hiệu lệnh dừng để kiểm tra.
Qua công tác kiểm tra, tổ tuần tra phát hiện có 19 người điều khiển mô tô nhưng không có giấy phép lái xe nên lập biên bản tạm giữ giấy tờ đăng ký xe.
Riêng một mô tô không có giấy tờ nên bị tạm giữ xe để xác minh xử lý.
Ngày 16 tháng 3, tại khu chứng tích Sơn Mỹ, xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Ngãi tổ chức lễ tưởng niệm nhân 50.

Tháng 3 năm 1968, 16 tháng 3 năm 2024.
Ngày 504 thường dân Sơn Mỹ vô tội bị thảm sát.
Cách đây 56 năm, ngày 16 tháng 3 năm 1968, chỉ trong một buổi sáng, 504 đồng bào Sơn Mỹ đã bị sát hại.
Phần lớn là người già, phụ nữ, trẻ em đã vĩnh viễn lìa cõi đời một cách bi thương thảm khốc.
Vụ thảm sát này là một trong nhiều tội ác dã man quân xâm lược đã gây ra cho nhân dân Quảng Ngãi, nhân dân Việt Nam trong thời kỳ đấu tranh giành độc lập dân tộc.
Từ ấy, Sơn Mỹ đã trở thành nỗi đau không thể quên cho mỗi.
Người dân Quảng Ngãi nói riêng, nhân dân Việt Nam và cả nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
56 năm qua, người dân Sơn Mỹ đã vượt qua nỗi đau để mở rộng vòng tay bao dung tha thứ, chân tình đón tiếp những cựu binh Mỹ, du khách tham quan, tưởng niệm vụ thảm sát, khép lại quá khứ để cùng hướng đến tương lai, kết thân với bè bạn các quốc gia, các dân tộc cùng khát vọng hòa bình, tiến bộ.
Đây là lẽ sống, là đạo lý thấm đậm trong cách ứng xử của mỗi người dân Việt Nam.
Trong đó có những người dân Sơn Mỹ còn mang trên da thịt và cả tâm hồn những vết thương chiến tranh.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Giám đốc Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Ngãi Huỳnh Thị Sương nhấn mạnh.
Lễ dâng hương tưởng niệm không chỉ để tưởng niệm quá khứ đau thương, còn là dịp để chúng ta biến đau thương thành hành động cách mạng, ra sức thi đua thực hiện thắng lợi các chỉ tiêu kinh tế xã hội của tỉnh và trên mảnh đất quê hương Sơn Mỹ.
Chúng ta hãy hành động vì một xã hội văn minh, hòa bình và tiến bộ.
Chúng ta cũng tin tưởng và hy vọng rằng, với truyền thống xã Tịnh Khê anh dũng, kiên cường, bất khuất trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, cán bộ và nhân dân nơi đây sẽ đồng lòng nhất trí, vượt qua đau thương, khó khăn, xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, xứng đáng với truyền thống của cha ông đi trước.
Tại buổi lễ, các đại biểu, người dân địa phương đã dâng hương hoa tưởng niệm những người dân vô tội đã bị giết hại cách đây 56 năm. Cũng trong sáng.

Cùng dự có đại diện lãnh đạo các ban bộ, ban ngành trung ương, Giáo hội Phật giáo Việt Nam, lãnh đạo tỉnh Bắc Giang, huyện Yên Thế và đông đảo nhân dân du khách thập phương.
Thực hiện dự án bảo tồn, tu bổ, tôn tạo và phát huy giá trị di tích lịch sử quốc gia đặc biệt.
Những địa điểm khởi nghĩa Yên Thế, sau thời gian khẩn trương triển khai thực hiện, đền thờ anh hùng dân tộc Hoàng Hoa Thám và nghĩa quân Yên Thế cùng các công trình phụ trợ đã hoàn thành, với tổng mức đầu tư gần 184,8 tỷ đồng.
Trong đó, công trình đền thờ anh hùng dân tộc Hoàng Hoa Thám và Nghĩa quân Yên Thế được khởi công ngày 19 tháng 5 năm 2023, vốn đầu tư gần 100 tỷ đồng từ nguồn xã hội hóa do Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Công ty Thương mại Đầu tư Xây dựng Thành Lợi chủ trì, vận động và tài trợ. Công trình có kiến trúc mặt bằng chữ công.
Gồm tòa tiền bái, trung cung và hậu cung. Tòa tiền bái có 5 gian, diện tích 290 m2. Tòa trung cung có kiến trúc kiểu phương đình, diện tích 92 m2. Tòa hậu cung có 3 gian, hành lang chạy xung quanh, diện tích 200 m2. Các công trình phụ trợ thuộc quần thể đền thờ anh hùng dân tộc Hoàng Hoa Thám và nghĩa quân Yên Thế bao gồm sân, bậc tam cấp, lầu chuông, lầu trống, nhà Tả Hữu Vu, tu bổ khu mộ Hoàng Thị Thế. Vốn đầu tư 84,8 tỷ đồng từ nguồn ngân sách tỉnh và huyện. Các hạng mục chủ yếu sử dụng vật liệu là gỗ và đá xanh, kết hợp gạch nung kiểu cổ.
Tính đồng bộ với công trình đền thờ Hoàng Hoa Thám để tạo thành một quần thể hoàn chỉnh, có giá trị kiến trúc thẩm mỹ cao. Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Yên Thế Nguyễn Ngọc Sơn cho biết.

Trong đó, nhiều hạng mục được thực hiện công phu, tỉ mỉ, khắc họa khá sâu sắc các giá trị văn hóa, tinh thần, đậm đà bản sắc dân tộc.
Công trình sau khi hoàn thành đảm bảo sự kết nối hài hòa với hệ thống các di tích, cảnh quan đã có, tôn thêm ý nghĩa, giá trị quần thể di tích lịch sử quốc gia đặc biệt tại trung tâm đại bản doanh cuộc khởi nghĩa Yên Thế năm xưa.
Tại buổi lễ, Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam và đại diện Công ty Thương mại Đầu tư Xây dựng Thành Lợi, đơn vị tài trợ, đã trao chìa khóa mở cửa đền thờ cho đại diện lãnh đạo huyện Yên Thế.
Sau buổi lễ, các đại biểu thành kính dâng hương tưởng nhớ anh hùng dân tộc Hoàng Hoa Thám và nghĩa quân.
Của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.